Thưa quý vị và các bạn, tham nhũng đã trở thành một vấn đề bức xúc ở nước ta hiện nay.
Báo chí được xem là có vai trò quan trọng trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Đó là vai trò tất yếu khách quan hay chỉ là ý muốn chủ quan?
Để khẳng định điều này, cần xuất phát từ bản thân báo chí và vai trò, trách nhiệm xã hội của báo chí trong đời sống xã hội.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài.
Vai trò tất yếu của báo chí trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Linh Khiếu, tạp chí Cộng sản.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ở nhiều quốc gia, báo chí được xem là quyền lực thứ tư trong hệ thống quyền lực xã hội: lập pháp, hành pháp, tư pháp.
Ý tưởng này được nhà văn Anh Edmund Burke nêu ra từ năm 1700.
Trong bối cảnh đấu tranh đòi quyền tự do giữa báo chí với chính quyền thực dân tại thời điểm đó.
Qua một quá trình đấu tranh lâu dài liên tục, các quyền tự do báo chí đã được ghi nhận trong luật pháp của nhiều quốc gia.
Đến nay, báo chí đã thực sự tham gia vào mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Và trở thành một trong những nhân tố có vai trò quyết định trong đời sống chính trị các quốc gia.
Sự tác động mạnh mẽ của báo chí đến đời sống chính trị.
Đó là sự tác động đến hai đối tượng, dân chúng và nhà cầm quyền.
Thứ nhất, báo chí tác động lên dân chúng nhằm truyền đạt những thông điệp, chỉ thị, nghị quyết.
Một quan điểm hoặc ý kiến về một vấn đề nào đó của chính quyền.
Đến toàn bộ xã hội, qua đó định hướng tư tưởng và quán triệt ý chí của giới cầm quyền lên dân chúng.
Thứ hai, báo chí trình bày ý kiến của mình, các chuyên gia, giới học thuật thực hiện chức năng giám sát và phản biện xã hội.
Tác động trực tiếp lên các quan chức nhà nước, những người hoạch định và thực thi chính sách.
Thứ ba, báo chí là diễn đàn rộng rãi để dân chúng bày tỏ quan điểm, tâm tư nguyện vọng của mình.
Đối với chính quyền, những người thực thi công vụ.
Qua đó tác động trực tiếp vào quan điểm lập trường của các nhà hoạch định chính sách.
Góp phần vào quá trình xây dựng chiến lược, chính sách phát triển của nhà cầm quyền.
Hướng tới lợi ích quốc gia và dân chúng.
Chính từ đặc trưng vị thế độc lập tương đối một cách khách quan.
Cũng như vai trò đặc biệt quan trọng của báo chí trong đời sống xã hội nói chung, đời sống chính trị nói riêng.
Đã góp phần khẳng định tính tất yếu khách quan của báo chí trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Do nhiều nét đặc thù so với các xã hội khác.
Nên vị thế của báo chí ở Việt Nam cũng có những đặc thù riêng.
Với tư cách là cơ quan ngôn luận của Đảng, Nhà nước, các tổ chức chính trị xã hội, là diễn đàn của nhân dân.
Báo chí có một vị thế rất quan trọng trong hệ thống quyền lực chính trị.
Báo chí tuyên truyền, phổ biến đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đến mọi tầng lớp nhân dân.
Giúp họ thấu hiểu về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Trong đó bao hàm cả đường lối, chủ trương, chính sách pháp luật phòng.
Chống tham nhũng.
Điều 86 Luật phòng chống tham nhũng có quy định về vai trò của báo chí.
Nhà nước khuyến khích cơ quan báo chí, phóng viên đưa tin phản ánh về vụ việc tham nhũng và hoạt động phòng chống tham nhũng.
Thực hiện chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Báo chí đã không ngừng phát huy vai trò của mình trong cuộc đấu tranh này.
Như vậy, báo chí nước ta là phương tiện hữu hiệu phổ biến thông tin kịp thời, chính xác.
Các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về phòng chống tham nhũng đến đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Đồng thời, báo chí còn là diễn đàn ngôn luận của nhân dân.
Với đấu tranh phòng chống tham nhũng, báo chí là diễn đàn của các tầng lớp nhân dân.
Một mặt góp phần phát hiện, chỉnh sửa, bổ sung các chủ trương chính sách và pháp luật phòng chống tham nhũng.
Cho phù hợp, đạt hiệu quả cao.
Mặt khác, báo chí kịp thời phát hiện, cung cấp thông tin, phản ánh.
Truyền tải thông tin của quần chúng về các hiện tượng.
Các biểu hiện của tệ tham nhũng, tích cực góp phần tạo dư luận, áp lực xã hội.
Đối với không chỉ đối tượng tham nhũng mà cả các cơ quan chức năng xử lý, phòng chống tham nhũng.
Qua vai trò của mình, báo chí góp phần tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Cho cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng vừa nguy hiểm vừa cam go hiện nay.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, thực hiện tốt các chức năng giám sát và phản biện xã hội.
Chính là báo chí đã.
Thể hiện rõ nhất tính quy định về vai trò tất yếu của mình trong phòng chống tham nhũng.
Giám sát và quản lý xã hội là hai mặt của một vấn đề nhằm bảo đảm sự phát triển hợp lý và tích cực.
Tính chất của quản lý và giám sát xã hội của báo chí phụ thuộc vào tính chất của quan điểm chính trị mà báo chí theo đuổi.
Chức năng giám sát và quản lý xã hội của báo chí bao gồm.
Thứ nhất, giám sát sự vận hành của các tiến trình chính trị, kinh tế.
Văn hóa xã hội, phát hiện và cảnh báo kịp thời những nguy cơ, những vấn đề nảy sinh ảnh hưởng đến sự ổn định và phát triển chung.
Sự giám sát của báo chí là đối với các cơ quan tổ chức quyền lực công, các cá nhân lãnh đạo quản lý trong hệ thống chính trị.
Qua đó, nó không chỉ thể hiện sự phản biện xã hội mà còn tạo ra áp lực từ dư luận xã hội với tư cách là quyền lực công cộng của nhân dân.
Thứ hai, xã hội là một hệ thống trình thể, bao gồm trong đó nhiều hệ thống con với các mối quan hệ tương tác với nhau và tương tác với các đối tác ngoài hệ thống.
Vì thế, quản lý xã hội không chỉ là một khoa học mà còn là một nghệ thuật.
Dù có vai trò quan trọng khi tham gia vào quá trình giám sát và quản lý xã hội, nhưng báo chí cũng chỉ là một trong nhiều kênh tham gia góp phần quản lý xã hội.
Thứ ba, báo chí tạo ra diễn đàn, các cơ hội để người dân trực tiếp tham gia vào các quá trình vận động phát triển xã hội.
Đó là phản ánh thường xuyên, trung thực, kịp thời tâm tư nguyện vọng, ý chí của nhân dân trước các sự kiện, sự việc cũng như các vấn đề có liên quan tới vận mệnh quốc gia, dân tộc.
Báo chí là người tổ chức, là phương tiện để nhân dân tham gia xây dựng các chính sách, quyết định chiến lược phát triển quan trọng của quốc gia.
Và phản ánh thái độ, yêu cầu của nhân dân về chất lượng hoạt động của các cơ quan quyền lực, về trách nhiệm thực thi công vụ.
Với hoạt động giám sát và quản lý xã hội như trên, rõ ràng báo chí tất yếu đóng vai trò quan trọng trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Ở nước ta, dưới sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước, báo chí là cơ quan ngôn luận của các tổ chức đơn vị đoàn thể chính trị xã hội.
Có vai trò quan trọng trong giám sát phản biện xã hội theo chức năng, nhiệm vụ của mình.
Luôn tuân thủ hiến pháp, pháp luật.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, hình thức giám sát của báo chí là thông qua hoạt động chuyên môn, nghiệp vụ của mình.
Báo chí cũng có thể tham gia trực tiếp cuộc đấu tranh này bằng cách nêu và truyền tải những yêu cầu của công luận đến cơ quan công quyền.
Đó là một mặt báo chí điều tra, đưa ra công luận các vụ án tham nhũng, lợi dụng quyền hạn trong thực thi công vụ.
Mặt khác, phản ánh những ý kiến nhiều chiều của nhân dân xung quanh hiện.
Tượng tham nhũng và những đòi hỏi về sự liêm chính của đội ngũ cán bộ thực thi công quyền.
Có thể thấy, trong cuộc chiến chống tham nhũng, báo chí tham gia dưới hai hình thức trực tiếp và gián tiếp.
Dĩ nhiên cả hai hình thức này đều phải thông qua hoạt động chuyên môn nghiệp vụ theo chức năng, nhiệm vụ của mình.
Ở nước ta, sự giám sát của báo chí đối với đấu tranh phòng chống tham nhũng cũng còn hạn chế nhất định.
Điểm yếu cốt tử là quyền tiếp cận thông tin của báo chí còn rất hạn chế.
Thông tin chính thống mà báo chí có được chủ yếu do các cơ quan chức năng cung cấp, do đó để có thông tin phải phụ thuộc vào cơ quan chức năng.
Chất lượng thông tin, độ xác thực của thông tin, tính cập nhật và đầy đủ của thông tin dĩ nhiên cũng do cơ quan cung cấp thông tin quyết định.
Thực tế này phần nào hạn chế việc thực hiện vai trò của báo chí trong phòng chống tham nhũng ở nước.
Phê phán các hiện tượng tiêu cực trong đời sống xã hội.
Những hiện tượng tiêu cực trong đời sống xã hội đó là sự thoái hóa biến chất trong đạo đức.
Lối sống, cơ hội chính trị, phai nhạt lý tưởng, tham nhũng, lãng phí, vi phạm pháp luật.
Phạm tội và mắc các tệ nạn xã hội. Đấu tranh phòng chống các hiện tượng tiêu cực.
Đang hàng ngày hàng giờ hủy hoại đời sống bình yên và tốt đẹp của nhân dân là trách nhiệm.
Xã hội cao cả của báo chí. Phát hiện, kiên quyết đấu tranh, tạo áp lực từ dư luận xã hội.
Đối với những biểu hiện thoái hóa, biến chất, tham nhũng, lãng phí của một số cán bộ, đảng viên.
Là trách nhiệm của báo giới. Không ít vụ án lớn về tội phạm, về tham nhũng lãng phí.
Thời gian qua đã được các cơ quan báo chí phanh phui đưa ra ánh sáng.
Báo chí đã thực sự góp phần quan trọng cùng các cơ quan chức năng tích cực đấu tranh.
Phòng chống tiêu cực.
Trong đời sống xã hội. Tham nhũng là một trong những hiện tượng tiêu cực đang gây nhức nhối trong đời sống.
Xã hội ta hiện nay, thực hiện chức năng đấu tranh chống các hiện tượng tiêu cực, báo chí.
Đã có những đóng góp tích cực trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tuy nhiên, đấu tranh phòng chống tham nhũng trong điều kiện hệ thống pháp luật chưa đồng bộ.
Hiện nay, vị thế của báo chí trong đời sống xã hội chưa cao và sự hiểu biết của người dân.
Về vai trò của báo chí trong đời sống xã hội còn hạn chế, nên hoạt động của báo chí.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng còn gặp rất nhiều khó khăn, thậm chí còn gặp.
Nhiều thách thức, nguy hiểm. Vì thế, nhìn chung hiệu quả xã hội của báo chí trong đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng là chưa cao, tầm ảnh hưởng, sức lan tỏa vẫn còn thấp.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi trích đoạn bài viết "Vai trò tất yếu của báo chí trong đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Linh Khiếu. Bài đăng trên tạp chí.
Cộng sản. Chương trình xin tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.